Tính từ đầu năm đến nay, Khánh Hòa đón trên 1 triệu lượt khách lưu trú, chủ yếu là nội địa.
Nhiều khu nghỉ dưỡng trong tỉnh trước đây chuyên đón khách quốc tế thì nay cũng thiết kế thêm các gói sản phẩm dành cho người địa phương.
Với việc nhiều đường bay nội địa được khai thác, hy vọng tình hình du lịch ở Khánh Hòa sẽ khởi sắc trong thời gian tới.
Du lịch Khánh Hòa đặt mục tiêu phấn đấu đón khoảng 350.000 lượt du khách lưu trú trong quý tư này.
Trong đó khách quốc tế đạt 10 lượt, chủ yếu là các chuyên gia đang làm việc tại Việt Nam.
Các khách sạn cũng đang tập trung khai thác những đoàn khách du lịch kết hợp với hội thảo, hội nghị, tổ chức sự kiện.
Song song với đó là duy trì các chương trình kích cầu, ưu đãi, đồng thời xây dựng thiết kế các gói sản phẩm, dịch vụ cho phù hợp.
Chúng tôi mong rằng với những gói thiết kế được với cái giá phù hợp hơn.
Thì khách địa phương và khách nội địa sẽ có những cơ hội cùng với khu nghỉ để trải nghiệm.
Theo dự đoán của các doanh nghiệp, tình hình du lịch sẽ nhộn nhịp hơn trong những tháng cuối năm.
Khi nhiều đường bay nội địa được khai thác, ngành du lịch Khánh Hòa đã chủ động phối hợp với các ngành liên quan.
Cùng triển khai nhiều giải pháp phù hợp với xu thế thay đổi về thói quen, nhu cầu của khách du lịch.
Hướng dẫn trước mắt là các cái đơn vị mà làm công tác du lịch là phải có chuẩn bị kỹ các cái cơ sở vật chất.
Các phương tiện để mà xử lý môi trường cho thật tốt để đảm bảo và đón khách.
Về phía khách du lịch thì chúng tôi cũng đã hướng dẫn bà con, hướng dẫn cái du khách thực hiện các cái biện pháp phòng chống dịch.
Với việc chủ động lên những kịch bản và nhiều phương án được triển khai.
Hy vọng rằng ngành du lịch tỉnh Khánh Hòa sẽ ấm dần lên trong những tháng cuối năm 2024.
Góp phần hoàn thành nhiệm vụ kép trong tình hình mới.